Giải thưởng sáng tác quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2018-2020 do Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì tổ chức.
Ban tổ chức đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình bằng cả tâm huyết, tài năng của các văn nghệ sĩ, nhà báo, tạo sức lan tỏa mạnh mẽ trong đông đảo các tầng lớp nhân dân.
So với các đợt trước, giai đoạn 2018-2020 đã có nhiều tác phẩm được gửi đến tham dự.
Lĩnh vực báo chí nhận được hơn 500 tác phẩm hồ sơ, âm nhạc 115 tác phẩm, mỹ thuật 263 tác phẩm, nhiếp ảnh 116 tác phẩm, sân khấu 64 tác phẩm.
Nội dung, hình thức, quy mô cũng đa dạng phong phú hơn.
Trong diễn văn khai mạc lễ trao giải thưởng, đồng chí Võ Văn Thưởng đã nêu rõ vai trò của báo chí, văn học nghệ thuật trong việc nêu cao tinh thần học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Qua thành công của cuộc thi năm nay, đồng chí Võ Văn Thưởng cũng chính thức phát động cuộc thi sáng tác, quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn
Tại lễ trao giải thưởng, Ban chỉ đạo, ban tổ chức đã trao 2 giải đặc biệt, 11 giải A, 42 giải B, 74 giải C, 99 giải khuyến khích và khen thưởng 48 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác quảng bá các tác phẩm văn học, nghệ thuật, báo chí.
Lễ trao giải là một trong rất nhiều các hoạt động ý nghĩa được tổ chức đúng dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Thưa quý vị, vào đúng 0 giờ sáng nay, thành phố Hà Nội đã chính thức kết thúc cách ly 28 ngày đối với thôn Đông Cứu, xã Dũng Tiến, huyện Thường Tín do có trường hợp mắc bệnh COVID-19. Và đây.

thưa quý vị vào đúng không giờ sáng nay thành phố hà nội đã chính thức kết thúc cách ly hai mươi tám ngày đối với thôn đông cứu xã dũng tiến do có trường hợp mắc bệnh covid mười chín và đây cũng là ổ dịch covid mười chín cuối cùng tại thủ đô hà nội
Đây là thời khắc người dân đã chờ đợi suốt 28 ngày qua.
Từ hôm nay, người dân nơi đây đã có thể sinh hoạt bình thường và tiếp tục công việc hàng ngày của mình.
Mà dỡ phong tỏa để dân chúng tôi rất là vui sướng.
Ngày từng mong từng ngày từng giờ để dân đi lại cho nó đỡ bất tiện.
Vì cái bệnh Covid này là toàn toàn toàn toàn nước rồi, chứ không phải riêng gì cá nhân mình.
Nên mình phải chấp hành nghiêm chỉnh để trong cái thời gian 28 ngày để cho nó chiến thắng cái bệnh dịch Covid này.
Thay mặt cho bà con thôn Hồng Cứu, xin cảm ơn tất cả các ban ngành và các cá nhân, các đoàn thể, các cá nhân đã ủng hộ cho tiếp tế cho chúng tôi.
Để chúng tôi có động lực để chiến thắng dịch Covid này.
Trước đó, từ ngày 15 tháng 4, Ủy ban Nhân dân huyện Thường Tín đã khoanh vùng cách ly toàn bộ khu vực thôn Đông Cứu.
Để xử lý ổ dịch.
Sau khi phát hiện bệnh nhân số 266 dương tính với COVID-19 và sau 28 ngày cách ly, tất cả người dân khu vực này đều đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, thôn Đông Cứu là ổ dịch COVID-19 cuối cùng tại Hà Nội được dỡ bỏ lệnh cách ly.
Với việc dỡ bỏ này, Hà Nội hiện không còn ổ dịch nào liên quan đến covid 19.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Tiểu ban điều trị, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng nay, ngày 14 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là đã 28 ngày qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 288 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 252 ca, chiếm 87.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 19 ca, chiếm 7%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov hai là 6 ca, chiếm 2%.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS CoV 2 là 11 ca, chiếm 4%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13 719 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 324 người, chiếm hai.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.254 người, chiếm 53.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 6 141 người, chiếm bốn mươi năm.
Sau một thời gian thực hiện cách ly xã hội thì hiện nay các loại hình vận tải đã chính thức được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn thì việc khai báo y tế và phòng chống dịch vẫn được ưu tiên hàng đầu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Cũng như nhiều hành khách khác, hôm nay chị Nguyễn Thị Tâm ra ga Hà Nội để đặt vé tàu đi về quê.
Tuy nhiên, khác với mọi lần, chị tỏ ra hết sức hài lòng đối với các quy trình của các cơ quan chức năng trước khi mỗi hành khách lên tàu.
Tôi thấy khai báo y tế qua mua vé tàu, qua mạng hoặc qua trung tâm thì rất là tiện lợi cho mình.
Theo đại diện ga Hà Nội, hiện nay nhà ga đang thực hiện khai báo y tế bắt buộc dưới hai hình thức, khai báo online và khai báo trực tiếp.
Thực tế trong những ngày vừa qua, đa số các hành khách đều thực hiện khai báo y tế online.
Tuy nhiên, có không ít trường hợp chưa thực hiện đúng quy trình.
Các nhân viên đều hướng dẫn cụ thể để hành khách hoàn thành thủ tục.
Đặc biệt, việc thực hiện xếp hàng.
Cũng như kiểm tra thân nhiệt vẫn được triển khai cẩn thận tại khu vực nhà chờ, khu vực soát vé.
Khi hành khách mua vé thì là nhân viên nhà ga đã hướng dẫn là hành khách khai báo trực tiếp trên mạng.
Còn đối với các trường hợp mà các bác chưa biết khai báo y tế hoặc là các bác già.
Thì có thể nhân viên nhà ga sẽ khai báo trực tiếp cho các bác trên máy in vi tính.
Đối với hành khách nước ngoài thì thật ra thì có cái app và cũng có tờ giấy.
Giả sử như các cột đây là bọn mình có cả tiếng Anh luôn.
Nên là khách có thể đọc và hiểu luôn khai báo y tế bằng tiếng Anh.
Còn đây là hình ảnh tại bến xe Mỹ Đình sau một thời gian triển khai khai báo y tế.
Hiện nay hầu hết thông tin mà đại diện các nhà xe khai báo chủ yếu là bản ghi thông tin của hành khách bằng hình thức viết tay.
Việc này giúp cho thực hiện khai báo thông tin hành khách đi phương tiện giao thông đồng bộ và hiệu quả.
Tôi thấy là bên cạnh đó còn một số những người là chưa không có điện thoại thông minh chẳng hạn.
Thì nó còn rất là bất cập.
Chúng tôi tổ chức khai báo y tế qua giấy nhằm mục đích là quản lý được nó được nhiều hơn và sẽ tốt hơn cho những người người ta mình không nói hết được.
Theo đại diện của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thời gian tới, Tổng cục sẽ hướng dẫn các đơn vị kinh doanh khai thác bến xe chủ động nghiên cứu.
Xem xét giảm các loại chi phí dịch vụ trong bến xe từ nay cho đến hết năm 2020.
Để hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Giảm chi phí, tăng doanh thu và lợi nhuận để từng bước phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thứ hai ngày 18 tháng 5, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn sẽ tổ chức phục vụ nhân dân.
Khách quốc tế, các cơ quan tổ chức đoàn thể chính trị xã hội vào lăng viếng Bác như thường lệ.
Và để đón tiếp đồng bào khách quốc tế được chu đáo, ân cần, trọng thị, văn minh, lịch sự và bảo đảm an toàn.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Trong cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình và thành phố Hà Nội, làm tốt công tác chuẩn bị điều hành lễ viếng.
Đặc biệt, đơn vị đã tổ chức cấp phát nước uống và bánh mì miễn phí cho tất cả mọi người vào lăng viếng Bác.
Theo quản lý di tích danh thắng Hà Nội thì sau thời gian tạm đóng để phòng chống dịch COVID-19.
Kể từ sáng nay ngày 14 tháng 5, hàng loạt các di tích trên địa bàn thành phố như là Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đền Ngọc Sơn hay nhà tù Hỏa Lò sẽ đồng loạt được mở cửa đón du khách tham quan.
Theo yêu cầu của thành phố để chuẩn bị các điều kiện an toàn cho du khách khi mở cửa trở lại.
Các điểm tham quan sẽ phải bố trí máy đo thân nhiệt và nước rửa tay diệt khuẩn phục vụ du khách.
Tất cả du khách đều được thực hiện các biện pháp phòng dịch và được yêu cầu đeo khẩu trang trước khi tham quan.
Từ ngày mai 15 tháng 5, không gian đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận sẽ hoạt động trở lại.
Duy trì từ 19 h thứ sáu đến 24 h chủ nhật như trước đây.
Các hoạt động không gian đi bộ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm được khôi phục trở lại bình thường.
Bảo đảm các yêu cầu về an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị trong và ngoài không gian đi bộ.
Các lực lượng chức năng của thành phố, quận và phường thường xuyên kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín theo đúng các quy định của Chính phủ và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đưa giá lợn hơi về 60.000 đồng, kiểm chặt khâu trung gian. Điều tra nguyên nhân vụ cháy 32 ha rừng phòng hộ Đông Giang.
Theo như kế hoạch tuyển sinh vào các lớp đầu cấp vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập sẽ được diễn ra vào 2 ngày, ngày 16 và ngày 17 tháng 7 tới đây.
Tất cả học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở trong độ tuổi quy định đều được tham gia thi tuyển vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Học sinh được đăng ký ba nguyện vọng ưu tiên để xét tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập.

chứ các trường chuyên và trường phổ thông năng khiếu không được thay đổi nguyện vọng sau khi trúng tuyển
kỳ thi sẽ diễn ra trong hai ngày ngày mười sáu và ngày mười bảy tháng bảy

hai môn toán và ngữ văn nhân hệ số hai và môn ngoại ngữ nhân hệ số một
Tuy nhiên, các yếu tố rủi ro tiềm ẩn vẫn còn, các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu và người nuôi tôm.
Vẫn cần liên kết chặt chẽ để vượt qua khó khăn, nắm bắt thời cơ khi thị trường hồi phục.
Thưa quý vị, chi nhánh thương vụ Việt Nam tại tỉnh Nam Ninh và tỉnh Quảng Châu của Trung Quốc cho biết.
Ước tính diện tích trồng quả vải của Trung Quốc năm nay là vào khoảng 533.000 ha.
Và dự kiến tổng sản lượng sẽ đạt hơn 2,5 triệu tấn, tăng 11% so với năm ngoái.
Do thời tiết, vụ quả vải năm nay tại Trung Quốc bắt đầu thu hoạch sớm hơn khoảng nửa tháng so với mọi năm.
Và dự kiến sẽ kéo dài thêm khoảng 2 tháng, kết thúc vào khoảng đầu tháng 7.
Dự báo sản lượng quả vải bán ra thị trường vào các tháng như sau.
Tháng 4 khoảng 55,8 nghìn tấn, tháng 5 khoảng trên 536 nghìn tấn, giảm 7,7% so với cùng kỳ năm trước.
Tháng 6 khoảng 1,11 triệu tấn, tăng 115,8%, tháng 7 khoảng 109.000 tấn, giảm 25,6%.
Hiện trên thị trường và các trang bán hàng trực tuyến tại Trung Quốc đều đã bán quả vải.
Quả vải Hải Nam hiện được thu hoạch sớm nhất, tiếp đến là Quảng Đông và các địa phương khác.
Ngày 9 tháng 5 năm 2020, trang mạng mua sắm trực tuyến Taobao của Trung Quốc đã bắt đầu triển khai chuyên đề tiêu thụ quả vải.
Thưa quý vị, luật đất đai đã quy định rất rõ đất được nhà nước giao cho thuê để thực hiện dự án đầu tư.
Mà không được sử dụng trong thời hạn 12 tháng liên tục. Hết thời gian gia hạn thì nhà nước sẽ thu hồi.
Thế nhưng trên thực tế thì có rất nhiều dự án đã treo cả chục năm đến vài chục năm nay.
Nhưng vẫn nằm án binh bất động, ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Và dự án xây dựng cải tạo chỉnh trang hai bên tuyến đường Lê Văn Lương ở phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy là một ví dụ.
Căn nhà cấp 4 chật chội xuống cấp với những mảng tường bong tróc.
Không ai nghĩ rằng căn nhà này nằm ngay cạnh con đường Lê Văn Lương, giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Dù rất muốn nhưng anh Đạt không thể thực hiện việc sửa chữa xây mới.
Bởi gần 200 mét vuông đất thổ cư của gia đình anh nằm.
Quy hoạch của một dự án treo gần 20 năm qua. Tại dự án treo mình cũng không sửa chữa được, mà có sửa chữa được thì đến lúc dự án nó lấy mất thì.
Trước đây làng cổ Hòa Mục có 3 nhà thờ họ.
Sau khi dự án mở đường Lê Văn Lương được triển khai, chỉ còn duy nhất một nhà thờ, đó là nhà thờ của dòng họ Lai.
Khu đất này trước đây đã được Ủy ban Hành chính thành phố Hà Nội cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu ruộng đất.
Trong đó quy định về.
Diện tích đất ở rõ ràng.
Dù vẫn giữ lại được nhà thờ họ, nhưng theo ông Sơn.
Căn nhà này lại bị đưa vào quy hoạch của một dự án xây dựng nhà chung cư ngay cạnh đường Lê Văn Lương.
Đã từng có những người đến gặp ông Sơn đàm phán bồi thường để di rời nhưng ông không đồng ý.
Có tiền nhưng không được phép sửa chữa xây mới, gia đình ông phải sống trong dãy nhà ngang cấp 4, chật chội cũ nát từ nhiều năm nay.
Làm đường Lê Văn Lương thì chúng tôi đã mở đường Lê Văn Lương rồi.
Từ Láng Hạ sang đường Lương chúng tôi đã hy sinh rồi.
Đã hy sinh 4 năm cái nhà thờ rồi, nhà cổ rồi.
Còn để mà lấy đất của chúng tôi xây chung cư kinh doanh thì chúng tôi không chấp nhận.
Bởi đây là đất làng cổ nuôi.
Kể cả dự án giả chúng tôi gấp 5-10 lần, chúng tôi cũng không nổi.
Bởi vì chúng tôi không thể mất cái truyền thống tổ tiên tôi lấy đồng tiền lớn bao nhiêu cũng không đổi được.
Dự án treo mà người dân làng Hòa Mục nói đến chính là dự án xây dựng cải tạo chỉnh trang.
Hai bên tuyến đường.
Lê Văn Lương, khu đất của 80 hộ dân nơi đây hiện có ký hiệu là N17 và N18.
Dự án này đã có quyết định thu hồi đất và được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Giao cho Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Nhà Hà Nội làm chủ đầu tư.
Dù mỗi hộ dân có hàng trăm mét vuông đất, nhưng họ vẫn phải sống trong những căn nhà mái ngói ẩm thấp chật chội.
Việc đánh giá thu hồi cũng như là thủ tục thu hồi theo điều 66 của Luật Đất đai.
Thì tôi thấy rằng ủy ban các cấp.
Trong đó là địa bàn Hà Nội thì cũng chưa làm tốt cái chức trách của mình.
Bởi vì các cái lý do để chậm thì nó có nhiều.
Thế nhưng cái cơ chế chính sách để chúng ta giải quyết triệt để.
Để có thu hay không thu thì chưa được các cấp.
Các ngành tham mưu chưa được rõ ràng và quyết liệt.
Nên là dẫn đến các dự án này vẫn tiếp tục treo.
Theo thống kê, Hà Nội hiện có gần 400 dự án chậm đưa đất vào sử dụng.
Để hoang hóa, chậm triển khai và chưa có biện pháp khắc phục.
Một điểm chung của những dự án này là dù được quy hoạch nhiều năm.
Nhưng đến nay vẫn còn giang dở hoặc đang nằm bất động trên giấy.
Xin được chuyển sang các thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, tỉnh Quảng Nam vừa có văn bản yêu cầu khẩn trương điều tra và xử lý nghiêm.
Vụ cháy hơn 32 ha rừng phòng hộ tại tiểu khu 160 thuộc lâm phận Ban Quản lý rừng phòng hộ Đông Giang.
Xã Mà Co Oi, huyện Đông Giang.
Tỉnh Quảng Nam yêu cầu cơ quan địa phương kiểm tra xác định diện tích rừng.
Khối lượng lâm sản bị thiệt hại, yêu cầu công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Ubnd huyện Đông Giang phối hợp cùng Kiểm lâm khám nghiệm hiện trường.
Thu thập chứng cứ, khẩn trương hoàn chỉnh hồ sơ để khởi tố vụ án điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy rừng.
Và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mặc dù mới bước vào mùa khô hạn, tuy nhiên tại tỉnh Quảng Bình.
Tình hình thời tiết khắc nghiệt khiến nguy cơ cháy rừng luôn ở mức rất cao.
Và để phòng chống và hạn chế thấp nhất thiệt hại về rừng.
Ngay từ đầu năm, địa phương đã tích cực triển khai phòng chống cháy rừng.
Bảo vệ an toàn diện tích rừng trên địa bàn toàn tỉnh và ghi nhận sau đây tại tỉnh Quảng Bình.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã xảy ra 16 vụ cháy rừng, diện tích rừng bị thiệt hại lên đến 152,38 ha.
Trước những cảnh báo về tình hình nắng nóng kéo dài trong năm 2020.
Ngay từ đầu mùa khô, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với các địa phương.
Và tuyên truyền nâng cao ý thức cho người dân trong công tác phòng chống cháy rừng.
Nguyên nhân mà xảy ra các cái vụ cháy trước đây là do một là ý thức chấp hành của người dân.
Hai nữa là công tác phòng chống cháy.
Thì cũng chưa được là phổ biến rộng rãi và đồng thời là cũng cái biện pháp cũng chưa được là nghiêm khắc.
Quảng Bình hiện có diện tích rừng lớn với hơn 486.000 hectare.
Diện tích rừng nhiều nhưng phân bổ không đồng đều, địa hình lại chia cắt hiểm trở.
Gây khó khăn cho công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Chúng tôi chỉ đạo xử lý thực bì kết hợp với cái việc tăng cường công tác kiểm tra cái kết quả xử lý thực bì trước mùa khô.
đồng thời chúng tôi chỉ đào xử lý thức bi kết hợp với việc tăng cường công tác kiểm tra kết quả xử lý thức bi trước mùa khô